Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin về thời tiết và thiên tai của chúng tôi. Thưa quý vị, những năm gần đây, các địa phương vùng đồng bằng sông Cửu Long phải đối mặt với nhiều thách thức do ảnh hưởng của biến đổi khí hậu, nước biển dâng, quá trình phát triển ở thượng nguồn sông Mekong gây tình trạng hạn hán, xâm nhập mặn, ô nhiễm nguồn nước, sạt lở, lún sụt. Theo Cục Thủy lợi, Bộ Nông nghiệp.
Và Phát triển Nông thôn, đồng bằng sông Cửu Long nằm ở hạ lưu sông Mekong có nhiều thuận lợi cho sản xuất nông nghiệp do nguồn nước phong phú và được điều tiết tự nhiên bởi biển hồ Campuchia.
Tài nguyên đất đai bằng phẳng màu mỡ, thủy sản dồi dào đa dạng.
Qua thống kê, vùng đồng bằng sông Cửu Long có diện tích đất canh tác nông nghiệp và nuôi trồng thủy sản gần 3 triệu hecta.
Đây là vùng có tiềm năng và lợi thế cạnh tranh về sản xuất nông nghiệp, bao gồm trồng trọt và nuôi trồng thủy sản nước mặn, lợ, ngọt. So với cả nước, diện tích đồng.
Bằng sông Cửu Long chỉ chiếm 12%, nhưng sản xuất lúa chiếm tới 47% diện tích và 56% sản lượng lúa cả nước.
Xuất khẩu gạo của vùng chiếm tới 90% sản lượng và thủy sản chiếm 70% diện tích nuôi trồng, 40% sản lượng và 60% xuất khẩu của cả nước.
Nhưng khu vực này cũng luôn phải đối mặt với không ít khó khăn và hạn chế do mặn xâm nhập với diện tích khoảng từ 1,2 đến 1,6 triệu hecta ở vùng ven biển.
Ứng với độ mặn 4 gram trên một lít vào mùa kiệt, thiếu nước ngọt cho sản xuất và sinh hoạt ở những vùng xa sông, gần biển.
Bờ sông, biển, sụt lún bờ biển, rạch xảy ra nhiều nơi và ngày càng nghiêm trọng.
Theo đánh giá của các tổ chức quốc tế, Việt Nam là một trong những quốc gia bị ảnh hưởng nặng nề bởi biến đổi khí hậu.
Nước biển dâng và đồng bằng sông Cửu Long chịu ảnh hưởng nghiêm trọng nhất so với các vùng khác.
Các nghiên cứu cho thấy trong 30 năm qua, mực nước biển đã dâng khoảng 20 cm, đỉnh triều tăng nhiều hơn chân triều, dẫn đến năng lượng dòng triều tăng.
Toàn vùng có 17 cửa sông với tổng chiều rộng khoảng 25 km, dẫn đến sự trao đổi nước từ biển vào đã và tiếp tục gia tăng từ 25% đến 65%, khiến diện tích bị ngập triều và xâm nhập mặn tăng theo.
Bên cạnh đó, việc tiêu thoát nước cũng khó khăn, dẫn đến tăng diện tích ngập do lũ, do triều và kéo dài thời gian ngập.
Đến năm 2024, các quốc gia thượng nguồn sông Mekong đã xây dựng 128 hồ trên dòng chính và dòng nhánh với dung tích hữu ích khoảng 88 tỷ m.
Dự kiến tăng lên 90 đến 95 tỷ m ba vào năm 2030 và sẽ đạt 120 tỷ m ba khi hoàn thành 231 hồ theo quy hoạch giai đoạn năm 2040-2060.
Các công trình này sẽ tác động đến dòng chảy về đồng bằng sông Cửu Long trong cả mùa lũ và mùa kiệt.
Tần suất xuất hiện lũ lớn giảm, thay vào đó là lũ nhỏ. Do đó, xâm nhập mặn xuất hiện sớm hơn.
Hơn nữa, sự sụt giảm 70-75% hàm lượng phù sa về đồng bằng sông Cửu Long do các hồ chứa thượng nguồn giữ lại.
Đã, đang và sẽ tiếp tục gây ra xói lở nghiêm trọng bờ biển, sông.
Để hạn chế thiệt hại do hạn hán, thiếu nước, xâm nhập mặn gây ra đối với dân sinh và sản xuất nông nghiệp.
Theo Cục trưởng Thủy lợi Nguyễn Tùng Phong, các địa phương cần chuẩn bị sớm các kịch bản hạn hán, xâm nhập mặn có thể xảy ra.
Và giải pháp ứng phó phù hợp, phân chia các tiểu vùng có nguy cơ ảnh hưởng của hạn hán, xâm nhập mặn trên cơ sở mức độ kiểm soát.
Nguồn nước của hạ tầng thủy lợi để quản lý và khai thác một cách khoa học và hợp lý, bố trí cơ cấu mùa vụ theo hướng hàng hóa.
Phát triển kinh tế nông nghiệp, ra soát, hoàn thiện quy trình vận hành các hệ thống thủy lợi, tổ chức xây dựng quy trình vận hành.
Liên hệ hệ thống thủy lợi vùng đồng bằng sông Cửu Long để tăng cường kết nối nguồn nước, nâng cao hiệu quả khai thác công trình thủy lợi.
Xin được chuyển sang các tin tức về tình hình thời tiết trên thế giới.
Thưa quý vị, để đối phó với đợt nóng khắc nghiệt nhất trong suốt 170 năm qua, Bộ Giáo dục Campuchia ra chỉ thị cho học sinh tan học sớm vào buổi sáng và vào học buổi chiều muộn hơn.
Vừa qua, chính phủ Campuchia ra chỉ thị yêu cầu tất cả các trường công lập giảm 2 giờ học để đối phó với tình trạng nắng nóng cực đoan trong mùa khô.
Theo đó, các học buổi sáng thường diễn ra từ 7 giờ đến 11 giờ sẽ kết thúc sớm hơn 1 giờ.
Trong khi đó, ca học buổi chiều thường bắt đầu từ 13 giờ sẽ lùi xuống 14 giờ và kết thúc lúc 17 giờ.
Khi mùa nóng qua đi, thời gian đến trường sẽ trở lại như trước, nhưng nếu nắng nóng vẫn tiếp diễn thì vẫn phải tiếp tục thực hiện theo chỉ thị.
Trong mùa khô năm 2024, thời tiết nắng nóng, nhiệt độ có thể cao hơn 40 độ C trong khoảng thời gian từ 10 giờ sáng đến 2 giờ chiều.
Bộ trưởng Bộ Giáo dục Hang Chuon-naron thông tin trong chỉ thị, đồng thời cho biết việc giảm giờ học để ngăn ngừa nguy cơ mắc bệnh cho giáo viên và học sinh, đặc biệt là những học sinh mẫu giáo.
Theo ông Rosoviacha cho biết.
Chúng tôi nhận thấy nắng nóng là một yếu tố ảnh hưởng đến hiệu quả giảng dạy, quá trình học tập của giáo viên và học sinh, người phát ngôn của Bộ Giáo dục Campuchia cho biết.
Bộ trưởng Bộ Tài nguyên, Nước và Khí tượng của Campuchia, ông Chan Yutha, cũng cho biết trong 170 năm qua, đây là năm mà Campuchia ghi nhận nhiệt độ cao nhất vào mùa khô.
Theo dự báo thời tiết của Bộ, nhiệt độ tại một số tỉnh phía Bắc, Đông Bắc, Tây Bắc, Trung và Nam cả nước này lên tới mức đáng kinh ngạc là 43 độ C vào hôm 30.
Tháng 4, mức nhiệt đáng báo động này.
Được dự đoán sẽ kéo dài đến ngày 2 tháng 5 và sau đó nhiệt độ sẽ giảm dần vì bộ dự đoán sẽ có mưa vào đợt đầu tháng 5.
Theo Giám đốc Sở Giáo dục tỉnh Karati, ông Laibora, việc giảm giờ học sẽ khiến học sinh mất thời gian học tập, nhưng điều này rất quan trọng đối với sức khỏe của các em.
Ông Bora cho biết tại Crete và một số vùng nông thôn, nhiệt độ lên tới 40 đến 41 độ C. Chúng tôi luôn chuẩn bị sẵn sàng nếu có vấn đề phát sinh. Chúng tôi sẽ cố gắng tìm giải pháp.
Viasna Volek, quyền hiệu trưởng trường tiểu học và trường học.
Chou ở Kampong Chanang cho biết trường học của ông đã thay đổi giờ học sau thông báo của Bộ Giáo dục Campuchia.
Theo ông Volek, nhiệt độ tại trường đã lên tới 40 đến 41 độ C và không có cây xanh để tạo bóng mát.
Ngoài nắng nóng gay gắt, trường học đôi khi còn thiếu nước.
Ông Volek chia sẻ, nhà trường muốn cung cấp cho học sinh những chiếc khăn nhỏ nhúng nước để đội trên đầu, nhưng trường học không có đủ nước.
Do đó, khi có đủ nước, nhà trường sẽ đề nghị học sinh lấy nước rửa mặt để đối phó với nắng nóng.
Ngoài ra sẽ yêu cầu học sinh mang theo nước đóng chai từ nhà để uống.
Tiếp theo chương trình sẽ là phần dự báo chi tiết các khu vực đêm nay và sáng mai mùng 8 tháng 5.
Thủ đô Hà Nội, nhiều mây, có mưa rào và rông rải rác, cục bộ có mưa to, gió đông nam cấp 2, cấp 3.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh, nhiệt độ từ 24 đến 31 độ.
Phía Tây Bắc Bộ, nhiều mây, có mưa rào và dông rải rác, cục bộ có mưa to, gió nhẹ, nhiệt độ từ 22 đến 31 độ.
Phía Đông Bắc Bộ, nhiều mây, có mưa rào và dông rải rác, cục bộ có mưa to, gió đông đến đông nam cấp 2, cấp 3, nhiệt độ từ 23 đến 30 độ C.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, phía Bắc nhiều mây, có mưa rào và dông rải rác, cục bộ có mưa to. Phía Nam có mây, ngày nắng, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi, nhiệt độ từ 24 đến 33 độ.
Đà Nẵng đến Bình Thuận có mây, ngày nắng, có nơi nắng nóng, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi, gió đông nam cấp 2, cấp 3, nhiệt độ từ 25 đến 35 độ.
Tây Nguyên có mây, ngày nắng, có nơi nắng nóng, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi, gió nhẹ, nhiệt độ từ 19 đến 35 độ.
Khu vực Nam Bộ có mây, ngày nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi, nhiệt độ thấp nhất từ 24 đến 37 độ.
Tiếp theo chương trình sẽ là thông tin thời tiết của một số tỉnh thành phố.
Kết thúc bản tin thời tiết ngày hôm nay của chúng tôi sẽ là thông tin thời tiết của một số thủ đô các nước trên thế giới. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.